Mặc dù cơ quan chức năng đã nhiều lần cảnh báo và trên INTV thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền về thủ đoạn của các đối tượng.
Nhưng giấc mơ làm giàu nhanh chóng từ lan đột biến đã khiến cho không ít người bỏ tiền tỷ vào loại cây trồng này.
Tuy nhiên, theo các cơ quan chức năng thì đã có khá nhiều thương vụ mua bán lan đột biến trong thời gian qua chỉ là trò lừa đảo.
Điển hình là mới đây, liên tiếp những đường dây lừa đảo bán lan đột biến giả đã bị công an thành phố Hà Nội và tỉnh Hà Nam triệt phá.
Đây là những cây lan được giới thiệu là lan đột biến.
Có giá trị bậc nhất trên thị trường.
Dễ nhân giống, dễ sinh lời nên đã khiến nhiều người bỏ tiền tỷ để được sở hữu.
Người đàn ông này đã bỏ ra tiền tỷ để mua ba cây lan đột biến.
Thế nhưng mua về mới phát hiện đó chỉ là những cây lan bình thường.
Tôi có mua ba cây lan đột biến.
Về đến nhà tôi phát hiện là cây nó không phải là chuẩn cây chuẩn giống, không phải là dòng cây đột biến.
Anh em tôi xuống đồi cây thì đã khóa vườn lan và không liên lạc được.
Chặn Zalo và chặn số điện thoại.
Tại Hà Nội, lần theo dấu vết, lực lượng công an đã triệt phá ổ nhóm 6 đối tượng.
Chuyên lừa đảo bán lan đột biến giả.
Theo tài liệu điều tra, nhóm này đã thuê nhà, dựng hàng chục giàn, vườn.
Treo những loại lan thường để lừa đảo là lan đột biến.
Dùng mạng xã hội để tung ra những thương vụ mua bán tiền tỷ, quảng cáo thổi giá để tìm kiếm người mua.
Từ đầu năm đến nay, các đối tượng đã bán chót lọt 38 cây lan đột biến giả để chiếm đoạt nhiều tỷ đồng.
Tôi có tìm kiếm và tải một số.
Hình ảnh video hoa của cây lan phi điệp đột biến gen thật. Nhận.
Đó là cây lan phi điệp đột biến do nhà tôi trồng, do tôi trồng.
Theo lực lượng công an, hiện tượng giá lan đột biến cao bất thường.
Thực chất chỉ là do một nhóm người tạo ra các giao dịch ảo để đẩy giá lan đột biến lên cao nhằm trục lợi.
Các cây lan này thì đều là những cây lan thường có giá trị về kinh tế rất thấp.
Và trong ổ nhóm của chúng thì chúng phân công các đối tượng cò mồi.
Cũng như là trà trộn vào trong cái.
Số người mua và tự thổi phồng giá lên đến tiền tỷ, đến vài tỷ.
Theo cơ quan công an, hiện nay vẫn còn một số đối tượng trong các đường dây lừa đảo này chưa bị bắt.
Do đó, không loại trừ những vụ lừa đảo tương tự liên quan đến lan đột biến sẽ còn tái diễn trong thời gian tới.
Ngoài ra, nhiều nhà vườn sau khi phát hiện mình bị lừa.
Nhưng cũng không khai báo mà tiếp tục bán lan giả đột biến ra thị trường để lừa đảo người khác.
Chính vì vậy, người dân hãy tỉnh táo để tránh rơi vào bẫy lừa đảo từ lan đột biến.